Tại km 45 quốc lộ 9 đoạn qua địa bàn xã Đắk Rông, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra một vụ tai nạn khiến một xe chở dăm gỗ bốc cháy dữ dội.
Xe đầu kéo mang biển kiểm soát 43C05090 kéo rơ móc mang biển kiểm soát 43R01202 chở dăm gỗ.
Do tài xế Nguyễn Hoàng Minh, 35 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, điều khiển.
Chạy theo hướng thành phố Đông Hà, thị trấn Lao Bảo đã bị mất lái, lao xuống bờ sông Đắk Rông.
Tại hiện trường, chiếc xe bị lật nghiêng bốc cháy dữ dội. Tài xế đã kịp thời nhảy ra khỏi xe nên may mắn thoát nạn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Trị đã có mặt tại hiện trường, nhanh chóng khống chế đám cháy.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.